Theo thông tin Tổng cục Thủy lợi, do nhiều ngày không có mưa và ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt.
Khu vực Bắc Trung Bộ đang có nguy cơ hạn hán nghiêm trọng, hàng chục hồ chứa xuống mực nước chết.
Cụ thể, tỉnh Nghệ An đã có 25 hồ chứa nhỏ đã xuống mực nước chết.
Tỉnh Thanh Hóa có 3 hồ khả năng không đáp ứng được nhu cầu cung cấp nước suốt vụ hè thu.
Hậu quả đến nay, tỉnh Nghệ An đã có 375 ha lúa bị chết do hạn hán.
Nguy cơ tiếp tục có khoảng 3.000 ha tiếp tục bị chết và 22.000 ha nguy cơ bị thiếu nước.
Còn tỉnh Thanh Hóa đã gieo cấy được khoảng 72% diện tích lúa mùa 2015.
Hiện có 1.500 ha cây trồng bị hạn, 840 ha lúa phải lùi thời vụ do không cấp đủ nước phục vụ gieo cấy.
Và 9.000 ha nguy cơ bị thiếu nước. Tỉnh Hà Tĩnh cũng có 650 ha cây trồng bị thiếu nước.
Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các cơ quan chức năng và các tỉnh tăng cường theo dõi diễn biến hạn hán.
Thiếu nước do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt ở các tỉnh khu vực Trung Bộ.
Tổ chức đoàn công tác kiểm tra tình hình hạn hán, thiếu nước ở Nghệ An, Thanh Hóa.
Tiếp tục làm việc với các địa phương khác ở khu vực Bắc Trung Bộ trong tuần tới.
Các địa phương khu vực Trung Bộ đang tăng cường tổ chức các giải pháp để giảm thiểu tác động của hạn hán, thiếu nước.